Hiện nay tại thành phố Cần Thơ, nguồn cung lợn giống còn rất khan hiếm, trong khi một số doanh nghiệp lớn sản xuất lợn giống chủ yếu tái đàn nội bộ, cung cấp cho các trang trại theo mạng lưới gia công. Do đó lợn giống giữ giá mức rất cao và có xu hướng tăng thêm.
Hiện nay nuôi lợn đạt lợi nhuận cao nên nhiều hộ chăn nuôi quy mô nhỏ muốn tái đàn. Tuy nhiên nguồn cung lợn giống lại hạn chế, giá khá cao. Lợn giống khoảng 7 đến 8 kg một con, giá 2 triệu đồng một con, lợn giống khoảng 17 đến 18 kg một con, giá 3 triệu đồng một con.
Đối với việc tái đàn, Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Cần Thơ khuyến cáo, trong mùa mưa điều kiện chăn nuôi lợn gặp nhiều khó khăn, bệnh dịch tả lợn châu Phi rất nguy hiểm, virus có sức đề kháng cao, đường lây truyền phức tạp và chưa có vaccine phòng bệnh. Do đó, các hộ nuôi cần chú ý áp dụng biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, vệ sinh chuồng trại sạch sẽ, tiêu độc khử trùng khu vực xung quanh.